Theo số liệu mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, hàng nghìn xe vi phạm trên cao tốc đã bị phạt nguội.
Ngày nghỉ Tết, hệ thống camera phát hiện 1.418 trường hợp vi phạm.
Lập biên bản 39 trường hợp, gửi thông báo vi phạm 1.379 trường hợp.
Phát hiện hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm tới 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.